Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc đã biểu dương khen ngợi Trung úy Thái Ngô Hiếu, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an tỉnh Đồng Nai và anh Nguyễn Đức Chính, trú tại tổ dân phố số 8, thị trấn Thịnh Long, huyện Hải Hậu, tỉnh Nam Định, có hành động dũng cảm cứu được nhiều người đang bị đuối nước trong 2 ngày vừa qua. Chủ tịch nước Nguyễn
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Chính khi anh nhảy từ cầu Thịnh Long ở độ cao khoảng 30 mét xuống sông Ninh Cơ để cứu một nữ sinh lớp 8 đang chơi với trong dòng nước chảy xiết, đưa vào bờ an toàn vào chiều ngày 9 tháng 4. Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh đây thực sự là những hành động dũng cảm, nghĩa hiệp, cao cả, được nhân dân cảm phục trân trọng.
Những tấm gương quên mình vì tính mạng của người bị nạn trong cộng đồng cần được kịp thời lan tỏa để nhiều người có thêm niềm tin vào những điều tốt đẹp trong cuộc sống.
Chủ tịch nước đề nghị Bộ Công an, Công an tỉnh Đồng Nai và tỉnh Nam Định có hình thức tuyên dương, khen thưởng xứng đáng.
Trung úy Thái Ngô Hiếu và anh Nguyễn Đức Chính, qua đó nhân lên những tấm gương dũng cảm cứu người.
Để mỗi ngày sẽ có thêm nhiều hành động đẹp, việc làm thiết thực và những tấm gương sáng có phần tích cực xây dựng cuộc sống bình yên.
Và với thành tích đặc biệt xuất sắc, đồng chí Thái Ngô Hiếu đã được Đại tướng Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an ký quyết định thăng cấp bậc hàm sĩ quan nghiệp vụ từ trung úy lên đại úy.
Lãnh đạo Bộ Công an được báo cáo, ngày 10 tháng 4 năm 2022, trong lúc tắm biển tại bãi tắm khu Resort Zena.
Thuộc xã Phước Tỉnh, huyện Long Điền, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, đồng chí Trung úy Thái Ngô Hiếu.
Sinh năm 1989, cán bộ đội chữa cháy và cứu nạn cứu hộ khu vực Trảng Bom, phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Công an tỉnh Đồng Nai nghe có người dân kêu cứu và phát hiện một nhóm thanh niên xảy ra đuối nước tập thể.
Tại khu vực nước rất sâu, chảy xiết và sóng biển lớn.
Sự việc xảy ra vô cùng nhanh chóng khiến người dân hoảng loạn và không thể ứng cứu kịp thời.
Song với tinh thần dũng cảm, ngay lập tức đồng chí Hiếu đã nhanh chóng bơi ra khu vực bị nạn.
Anh dũng chiến đấu với cơn sóng lớn để cứu người, trực tiếp đưa được bốn người vào bờ.
Và bằng kỹ năng nghiệp vụ, đồng chí Hiếu đã thực hiện sơ cứu tại chỗ, cứu sống 4 nạn nhân.
Sau đó tiếp tục phối hợp với lực lượng chức năng và nhân dân sở tại tổ chức tìm kiếm được thi thể một nạn nhân còn lại.
Trong quá trình công tác, đồng chí Hiếu đã tham gia 39 lượt cứu nạn cứu hộ và đã cứu sống được 11 người.
Tìm kiếm được 37 thi thể nạn nhân, tham gia di chuyển hơn 50 hộ dân bị ngập lụt đến nơi an toàn.
Với những thành tích đã đạt được, đặc biệt là hành động hết sức dũng cảm, không sợ hiểm nguy, gian khổ.
Xả thân, chấp nhận hy sinh đến tính mạng để cứu người dân bị đuối nước.
Thể hiện tinh thần trách nhiệm với nhân dân, để lại hình ảnh đẹp về người chiến sĩ công an trong lòng nhân dân.
Ngày 11 tháng 4 năm 2022, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã ký quyết định.
Thăng cấp bậc hàm sĩ quan nghiệp vụ từ trung úy lên đại úy đối với đồng chí Thái Ngô Hiếu.
Cán bộ phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, Công an tỉnh Đồng Nai.
Dũng cảm, không sợ hiểm nguy gian khổ, xả thân chấp nhận hy sinh vì sự bình yên của nhân dân.
Tinh thần hết lòng vì nhân dân phục vụ của lực lượng công an nhân dân.
Một lần nữa được lan tỏa qua câu chuyện của đại úy Thái Ngô Hiếu.
Hành động đẹp này đang được cư dân mạng chia sẻ mạnh mẽ và người anh hùng sữa.
Đời thực là cách gọi đầy cảm phục mà cư dân mạng dành cho anh.
Clip về đại úy Thái Ngô Hiếu, chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Công an tỉnh Đồng Nai đang bình tĩnh sơ cứu cho các nạn nhân được chia sẻ mạnh mẽ trên mạng xã hội.
Các nạn nhân là một nhóm bạn trẻ đang tắm biển.
Bất ngờ xảy ra tình trạng đuối nước tập thể tại bãi tắm thuộc xã Phước Tỉnh.
Huyện Long Điền, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu vào ngày 10 tháng 4.
Đang nói khu vực xảy ra tai nạn khá sâu, nước chảy xiết, kèm theo đó là nhiều nạn nhân không biết bơi.
Sau khi biết có người bị đuối nước, đại úy Thái Ngô Hiếu nhanh chóng bơi qua khu vực tai nạn.
Trực tiếp kéo các nạn nhân lên khỏi mặt nước, đưa vào bờ và tiến hành sơ cứu kịp thời.
Tấm lòng thật đáng quý, chỉ có thể nói hai từ ngưỡng mộ. Giữa cơn sóng dữ như thế.
Anh vẫn bình tĩnh và cứu được các nạn nhân. Chúc anh.
Nhìn các anh xông pha vào nơi nguy hiểm để cứu người, vừa thương lại vừa lo. Ai cũng có một gia đình ở phía sau, mong các anh bình an. Hàng ngàn tài khoản Facebook đã chia sẻ về câu chuyện của đại úy Thái Ngô Hiếu.
Cùng với đó là sự cảm phục, biết ơn vì sự dũng cảm của người chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Khâm phục hơn khi trước đó Đại úy Thái Ngô Hiếu và đồng đội đã tham gia.

Hành động dũng cảm của anh cũng đã được Chủ tịch nước khen ngợi, cư dân mạng cũng thể hiện sự vui mừng, xúc động.
Khi ngay trong ngày hôm nay, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Đã thăng cấp bậc hàm từ trung úy lên đại úy đối với đồng chí Thái Ngô Hiếu.
Cho rằng đây là phần thưởng rất xứng đáng đối với hành động hết sức dũng cảm của đồng chí Thái Ngô Hiếu.
Thật sự xứng đáng, cần phải lan tỏa hơn nữa câu chuyện này để mỗi ngày sẽ có thêm nhiều hành động đẹp.
Việc làm thiết thực và những tấm gương sáng vì cuộc sống bình yên.
Công an nhân dân.
Vì dân phục vụ, đó không chỉ là lý tưởng mà tinh thần đó đã được thể hiện bằng những việc làm rất cụ thể trong cuộc sống hàng ngày.
Cảm ơn các anh đã không ngại hiểm nguy để bảo vệ người dân.
Đối với những người chiến sĩ công an nhân dân, phần thưởng lớn nhất đó chính là sự tin yêu.
Sự ủng hộ của nhân dân để vượt qua những khó khăn, hiểm nguy.
Và mỗi ngày lan tỏa thêm những việc làm ý nghĩa, những hình ảnh đẹp trong lòng nhân dân.
Thưa quý vị, và ngay lúc này, phóng viên ANTV đã có mặt tại nhà của Đại úy Thái Ngô Hiếu.
Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ Công an tỉnh Đồng Nai.
Để lắng nghe những chia sẻ của anh trong quá trình tham gia cứu người bị đuối nước trong buổi sáng ngày hôm qua.
Tại phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Đồng Nai.
Đại úy Thái Ngô Hiếu, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an tỉnh Đồng Nai.
Vẫn còn nhớ như in.
Sự việc nhóm người bị đuối nước tại bãi tắm thuộc xã Phước Tỉnh, huyện Long Điền, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
vào sáng ngày hôm qua, mùng 10 tháng 4. Lúc tôi đang tắm thì thấy là phát hiện là một nam thanh niên chạy dọc theo cái bờ đá vẫy tay, thì bằng cái kinh nghiệm của mình trong nhiều năm làm công tác cứu nạn cứu hộ thì tôi cảm giác đấy là có chuyện chẳng lành, nên là tôi đã lập tức là bơi từ cái vị trí đang tắm là cách chỗ dải đá khoảng.
Sau khi tôi leo lên dãy đá thì thấy một nhóm thanh niên đang ôm nhau.
Người thì níu tay níu chân, thì tôi liền là nhảy xuống và cứu được là lúc lần đầu tiên ấy, là cứu được ba người là ôm nhau.
Tức là người thì ôm nhau, người thì kéo nhau, tôi là đưa vào bờ.
Sau khi tôi đưa nạn nhân vào thì tôi tiếp tục quay ngược trở ra để cứu nạn nhân còn lại.
Lúc tôi bơi ra tôi cứu nạn nhân thì ngõ bên ngoài này còn cũng còn ba nạn nhân.
Lúc đó là có hai công nhân ở công trường xây dựng cái đó.
Cũng đã xuống và hỗ trợ tôi thì cũng đã giúp được đưa hai nạn nhân vào.
Được biết, trong quá trình công tác, Đại úy Thái Ngô Hiếu đã từng tham gia nhiều vụ cứu nạn cứu hộ lớn nhỏ.
Cứu sống nhiều người và đã được Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy biểu dương về công tác cứu nạn cứu hộ.
Hành động đẹp của Đại úy Thái Ngô Hiếu sẽ mãi là tấm gương sáng cho các cán bộ.
Chiến sĩ của lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Nói riêng và toàn bộ lực lượng công an nhân dân nói chung.
Tiếp tục phấn đấu bảo vệ bình yên, hạnh phúc của nhân dân.
Trong cái tâm của đồng chí Hiếu là một cái nghĩa hiệp.
Một tính trường nghĩa, đồng chí Hiếu có nhiều lần đi làm công tác trên đường.
Gặp người bị nạn thì đã cũng đưa người bị nạn vào bệnh viện.
Xong mới quay lại công tác.
Thì như vậy là trong tâm của đồng chí Hiếu là luôn luôn.
Xác định là cứu người là quan trọng nhất.
Với đại úy Thái Ngô Hiếu, lúc quyết định lao ra biển cứu người.
Anh không có nhiều thời gian để suy tính.
Mà với anh, cứu người đã trở thành bản năng của một người lính phòng cháy chữa cháy, cứu hộ cứu nạn.
Bởi đơn giản, đó cũng là điều mà hàng ngày các anh được rèn luyện.
Đúng với bản lĩnh của người chiến sĩ công an, vì nước quên thân, vì dân phục vụ.
Và anh luôn tâm niệm, hãy biết sống.
Vì mọi người, hãy có một trái tim nhân hậu, biết yêu thương và để xã hội ngày càng trở nên tốt đẹp hơn.
Văn phòng Bộ Công an phối hợp với Công an tỉnh Cà Mau tổ chức hội nghị tập huấn triển khai chương trình thực hiện kết luận số 13 của Bộ Chính trị.
Về tiếp tục thực hiện chỉ thị số 48 ngày 22 tháng 10 năm 2010.
Của Bộ Chính trị khóa 10 về tăng cường sự lãnh đạo của Đảng đối với công tác phòng chống tội phạm trong tình hình mới.
Và chiến lược quốc gia phòng chống tội phạm giai đoạn 2016-2025, định hướng đến năm 2030.
Cho hơn 100 đại biểu là cán bộ thường trực Ban chỉ đạo 138 các tỉnh phía Nam.
Hội nghị tập huấn nhằm nâng cao kiến thức, kỹ năng trong các lĩnh vực đấu tranh phòng chống tội phạm.
Cho đội ngũ cán bộ thường trực Ban chỉ đạo 138 của công an các tỉnh thành phố.
Từ đó tham mưu có hiệu quả cho các cấp lãnh đạo thực hiện tốt công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Có phần phát triển kinh tế, văn hóa, xã hội ở địa phương.
Trong quá trình tập huấn, các đại biểu đến từ công an các tỉnh, thành phố khu vực phía Nam.
Đã trao đổi, chia sẻ kinh nghiệm về công tác đấu tranh phòng chống tội phạm ở địa phương.
Đặc biệt là các giải pháp mới trong công tác phòng ngừa xã hội.
Đấu tranh triệt phá các loại tội phạm mới nổi lên hiện nay.
Thưa quý vị, Đầm Hà là địa phương miền núi ven biển của tỉnh Quảng Ninh.
Có đông đồng bào dân tộc thiểu số sinh sống.
Để góp phần cùng toàn tỉnh đẩy nhanh chương trình chuyển đổi số với vai trò nòng cốt.
Công an huyện Đầm Hà đang nỗ lực tuyên truyền, hướng dẫn nhân dân.
Đẩy nhanh tiến độ cấp đổi căn cước công dân gắn chip điện tử.
Và tài khoản định danh điện tử cho người dân, doanh nghiệp.
Quyết tâm thực hiện hiệu quả đề án 06 của chính phủ về phát triển ứng dụng dữ liệu.
Về dân cư, định danh và xác thực điện tử phục vụ chuyển đổi số quốc gia.
Giai đoạn 2022-2025, tầm nhìn đến.
Trong kỳ thi tốt nghiệp trung học cơ sở và trung học phổ thông.
Dự kiến diễn ra vào cuối tháng 6 và đầu tháng 7 tới.
Huyện Đầm Hà, tỉnh Quảng Ninh có 965 thí sinh đăng ký dự thi.
Xác định đây là đối tượng ưu tiên cấp căn cước công dân.
Và tài khoản định danh điện tử.
Công an huyện Đầm Hà đã phối hợp với xã, thị trấn và ngành giáo dục.
Ra soát, lập danh sách, phân công cán bộ liên lạc với từng gia đình.
Hướng dẫn công dân tới cơ quan công an làm thủ tục cấp căn cước công dân.
Đồng thời hướng dẫn các em đăng ký tài khoản định danh điện tử.
Phục vụ làm hồ sơ trực tuyến, xét tuyển vào các trường đại học, cao đẳng.
Trung cấp, trường nghề.
Để chuẩn bị cho kỳ thi vào tháng 6 tới đây.
Thì cách đây 2-3 tuần trước em cũng đã đến công an huyện để làm căn cước công dân.
Tuy nhiên nó có một vài sai sót và em chưa nhận được.
Các anh bên công an đã gọi điện về cho gia đình em và cũng bảo em đến làm lại.
Em thấy làm nó cũng rất là nhanh gọn.
Em cảm ơn các chú bên công an và các thầy cô đã tạo điều kiện cho em.
Để phục vụ tốt nhân dân thì lãnh đạo công an huyện đã chỉ đạo và phân công cán bộ.
Thường trực tiếp công dân tại bộ phận cấp và quản lý căn cước công dân.
Của công an huyện cả trong và giờ ngoài hành chính để đảm bảo tiến độ.
Và chỉ tiêu công an tỉnh giao và phục vụ các nhu cầu của công dân.
Cùng với việc mở rộng diện cấp căn cước công dân, tài khoản định danh điện tử.
Công an huyện Đầm Hà đang tiếp tục ra soát, bổ sung, làm sạch dữ liệu quốc gia về dân cư.
Hướng dẫn những công dân cung cấp thiếu thông tin hoặc thông tin cá nhân chưa chính xác.
Dẫn đến việc chậm cấp trả căn cước công dân gắn chip tới bổ sung hoàn thiện.
Vì lần trước thì thật đầu bắt đầu làm thì tôi cũng xuống làm nhưng mà nó có trục trặc.
Thì đến giờ tôi xuống tôi làm lại.
Nói chung là các cháu ở đây nó làm nó cũng nhiệt tình mà.
Tôi xuống đây thì cũng chỉ khoảng 10 phút là làm xong thôi.
Để nâng cao cái hiệu quả để cấp cái căn cước công dân tài khoản định danh điện tử.
Chúng tôi xác định là phải huy động toàn bộ cán bộ.
Nhất là phát huy vai trò các cán bộ phụ trách các địa bàn.
Và yêu cầu trưởng công an các xã thị trấn là đối với từng cảnh sát khu vực, công an phụ trách xã giao phụ trách các cái thôn.
Yêu cầu là các đồng chí phải hoàn thành theo tiến độ thời gian sớm.
Và chúng tôi sẽ chỉ đạo các bộ phận tổ căn cước công dân sẽ theo dõi cái kết quả vận động người dân.
Nên làm căn cước như thu thập cái tài khoản định danh cá nhân hàng ngày, hàng tuần.
Từ kết quả thực hiện hai dự án dữ liệu quốc gia về dân cư và cấp căn cước công dân gắn chip trong năm 2021.
Hiện nay, 100% các thủ tục hành chính liên quan đến thông báo lưu trú, cá nhân tổ chức có nhu cầu lưu trú trên địa bàn huyện Đầm Hà.
Có thể thực hiện trên cổng dịch vụ công quốc gia.
Thực hiện đề án 06 của chính phủ, cán bộ chiến sĩ công an huyện Đầm Hà đang nỗ lực quyết tâm đến cuối năm nay.
Sẽ đưa 24 thủ tục hành chính thiết yếu liên quan thẩm quyền công an cấp huyện và công an cấp xã.
Lên mức độ 3, mức độ 4, phục vụ người dân, doanh nghiệp có thể thực hiện các thủ tục này hoàn toàn trên môi trường điện tử.